Từ 0 giờ ngày hôm nay 15 tháng 6, 38 chốt kiểm soát tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức được tháo gỡ sau khi tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn đã cơ bản được kiểm soát tốt.
Điều này sẽ giúp cho việc đi lại của người dân và giao thương qua lại thuận lợi hơn.
Việc gỡ bỏ các chốt kiểm soát cũng góp phần giảm áp lực cho lực lượng công an, dân quân tự vệ, nhân viên y tế và tình nguyện viên.
Những người đã phải chịu nhiều vất vả khó khăn khi làm nhiệm vụ tại các chốt trong 14 ngày qua, đồng thời họ sẽ có thời gian để tập trung cho các nhiệm vụ mới của mình.
Sau 14 ngày giám sát người ra vào, đã có hơn 700.000 lượt người khai báo y tế điện tử tại 38 chốt kiểm soát, trong đó phát hiện hơn 7.600 trường hợp có nguy cơ về dịch tễ.
Các chốt kiểm soát đã hạn chế tối đa việc di chuyển của các phương tiện và người ra vào quận, hạn chế lây lan dịch bệnh.